Xung quanh bức xúc của nhiều phụ huynh về tình trạng khan hiếm sách giáo khoa.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết sẽ đưa sách đến tận cơ sở để đáp ứng nhu cầu mua sách giáo khoa của phụ huynh và học sinh.
Sở cũng chỉ đạo tất cả các trường học không được yêu cầu học sinh có đầy đủ trọn bộ sách giáo khoa ngay trong ngày đầu tiên của năm học mới.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã chỉ đạo tất cả các phòng giáo dục và đào tạo ở 24 quận huyện.
Kịp thời nắm bắt tình hình học sinh và nhu cầu của phụ huynh để phối hợp với các đơn vị đưa sách xuống tận cơ sở.
Để đáp ứng nhu cầu mua sách giáo khoa của phụ huynh và học sinh, đặc biệt là đối với các trường ở năm huyện ngoại thành.
Tất cả các trường học đã được Sở Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo không được yêu cầu học sinh có đầy đủ chọn bộ sách giáo khoa ngay ngày học đầu tiên của năm học mới.
Học sinh nào chưa có đủ sách vẫn được tham gia các hoạt động học tập bình thường trên lớp.
Các trường cũng vận động học sinh lớp 2 tặng lại sách đã dùng để trường tặng lại sách cho học sinh lớp 1.
Nỗ lực không để học sinh đến trường ngày khai giảng không có sách giáo khoa.